Với lợi thế có dòng sông Lô chảy qua địa bàn, trong những năm qua, người dân xã Thái Hòa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang đã tập trung đầu tư nuôi cá lồng đặc sản, trong đó chủ yếu là cá chiên.
Với giá thành cao từ trung bình từ 450.000 đồng đến 500.000 đồng một kg cá, nuôi cá lồng đặc sản đang giúp người dân nơi đây nâng cao thu nhập, phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.
Thôn Ba Luồng, xã Thái Hòa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang hiện có 80 hộ dân, trong đó có 16 hộ nuôi cá lồng đặc sản với 96 lồng cá, chủ yếu là cá chiên.
Với giá thành cao, nuôi cá đặc sản đã giúp nhiều hộ dân trong thôn nâng cao thu nhập, xóa đói giảm nghèo.
Gia đình anh Vũ Tuấn Công, thôn Ba Luồng là một điển hình.
Cách đây 4 năm, khi thấy nhiều gia đình trong thôn nuôi cá lồng cho hiệu quả kinh tế cao, gia đình anh Công đã quyết định chọn nuôi cá lồng để phát triển kinh tế gia đình. Từ năm chăn cá đến năm nay thì bọn anh cũng vừa cái là cuộc sống với những các cái tiện nghi là mình gọi là sắm được, cũng nhờ về chăn nuôi con cá mà nhà cửa.